Thật nhẹ nhàng và không nên.
Vín vào các cháu như thế.

Được diễn ra ngang nhiên đến như vậy mà.
Chưa có một sự can thiệp.

có muốn chừng má lên nhìn cô như thế nữa không
Theo. Cô giáo.
Cáu kỉnh vẫn tiếp tục mắng mỏ và hành động với các.
Một cách ngang nhiên. Thật ngạc nhiên khi có khá nhiều ánh mắt ngoái.

có vẻ mách bố mẹ không hả
Như là các cháu nó cũng như.

Bây giờ mình phải nhờ đến pháp luật.

học sinh mà lờm cô như thế hả
đứng lại đây
Chơi rồi.
Nhá. Hay là.
Người phụ nữ.

Hành động đánh trẻ.
Giáo. Đánh con thế à? Nhưng mà.
xin lỗi này
Nào thì bảo bố mẹ nó chứ sao lại dạy mầm non lại dạy dạy giáo con lại lôi con ra.
Thế nhưng.
Cô giáo vẫn bỏ ngoài tai và.
Có muốn trừng mắt lên nhìn.
học sinh mà lờm cô thế hả hả
Hành động can thiệp tích cực hay không đây? Rút điện thoại và ghi lại những hành động bạo.

Xử sự với con nhỏ kiểu như là mày trừng mắt.

Cô mà nói với con nhỏ như thế.
Chị thấy là không đồng ý thế thôi.
Chỉ không thích cái cách hành xử của cô, lời nói của cô thế thôi.
Còn quay camera chị cố tình quay.
Thế để cho cô dừng lại thôi. Chứ.
Chị không để làm gì cả. Thế thôi. Vẫn với tình huống tương.

cháu vừa mới chỉ dạy nó thôi
Học sinh lườm cô thế à hả? Một lời.
Can thiệp từ xa.
Chưa đủ để ngăn chặn.
Hành động này. Một nhóm.
Phụ nữ tập thể dục.
لا.
Can thiệp. Sao cháu lại đánh nó thế? Cháu là cô giáo.
mày là mấy cái lứa bé như cái bảo đó

Có vẻ như người dân vô cùng bức xúc trước hành động bạo hành trẻ em của cô giáo trẻ này.
Nếu như không có sự can thiệp kịp thời của ekip.
Có lẽ cô giáo trẻ khó lòng thoát khỏi vòng vây của người dân.
Thấy nó bất bình, nó rằng lúc đầu nó bảo nó rồi.
Nó không nghe, thấy nó giằng đâm ra mình mới thấy điên.
Nó cứ dẫn đầu con bé này này là chúng ta đi tập thể dục là thế là không được.
Quá quắt bây giờ nó giật đầu bình thường nó tát vào đít, phát vào đít thì mình để yên.
Xã hội bây giờ mình thấy cái kiểu như thế là không được, mà trẻ con nó biết cái gì.
Bà nghĩ sao về cái việc cô giáo mà lại bạo hành học sinh như thế ạ?
Không được phép đánh trẻ con.
Với những cô giáo phải xử lý ra sao? Đúng không?
Cho vào trại hết.
Trẻ mầm non là đối tượng dễ bị tổn thương nhất bởi những hành vi bạo lực gây tổn thương đến tâm lý và cơ thể trẻ.
Hãy dạy trẻ phải thông báo ngay cho cha mẹ khi có người gây tổn thương.
Hãy quan tâm đến trẻ để tinh ý phát hiện ra những dấu hiệu của bạo lực.
Bạo hành trẻ em là một hành vi vi phạm pháp luật.
Hãy lên tiếng tố cáo những hành vi này nhằm gìn giữ những hồi ức tốt đẹp cho trẻ thơ.
Lần này, đối tượng mà nhân vật nhờ giúp đỡ.
Là một bạn trẻ.
Yêu cầu của cô bé khiến bạn nữ thoáng đắn đo.
Chị ơi chị. Em gọi anh. Mấy cái hiệu thuốc ở đây toàn phải cần có chứng minh thư mới mua được mấy cái thuốc này thôi.
Tại vì trong cái thuốc này có nhiều cái chất cấm lắm.
Thế nên là nếu như mà em có chuyện gì ý, thì em phải đi khám.
Người ta mang đơn đến cho em cơ.
Nhưng mà em sợ em không biết làm nào cả. Nên
Không chút do dự, cô bạn ngay lập tức đưa ra lời đề nghị giúp đỡ, đồng thời không quên trấn an. Khám với chị nhá, chị có mang đủ tiền để đưa em đi khám đấy. Ừ, nhưng mà.

Chị đưa em đi.
lỡ có thì sao ạ

thế còn hơn
bê đi khám với chị
chị đưa em đi

Như thế thì không nghĩ là đã làm cái chuyện đấy.
Ở bên nước ngoài thì đây là những chuyện bình thường.
Chẳng qua là các bạn được dạy thế nào về cách phòng chống thôi.
Còn cái chuyện này.
cái chuyện này thì ai cũng biết
Cái vấn đề có thai thì nó còn liên quan đến vấn đề đạo đức nữa.
Nếu như mà không giúp thì có thể là mình đang tiếp tay cho em ấy làm hại một sinh mạng.
Tâm lý của Việt Nam mình bây giờ vẫn còn bị ngại.
Thế nên là bố mẹ làm như thế thì.
Cứ nghĩ là để tránh cho con mình không phải dây vào những chuyện xấu.
Nhưng mà thật ra thì nó lại là con dao hai lưỡi.
Vừa làm hư con nhưng mà đồng thời lại làm cho con mình bị ngu ngơ.
Không hiểu biết được nhiều thứ.
Em nghĩ là có một số các chương trình giáo dục của bên nước ngoài thì.
Có thể tham khảo.
Tại vì những cái chương trình đấy thì người ta cũng.
Không nhìn quá nhiều vào những vấn đề nhạy cảm.
Nhưng mà người ta cũng đồng thời lại hướng đến mình vào những cái.
Mặt tốt của những cái vấn đề đấy để mình tránh.